Quý vị thân mến ạ, nơi có thời tiết nắng nhiều và nhiệt độ cao nhất trên cả nước trong ngày hôm nay sẽ là khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Phú Yên sẽ nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ C, có nơi sẽ trên 37 độ.
Độ ẩm trung bình ngày thấp, phổ biến từ 50 đến 60%, thời gian có nhiệt độ trên 35 độ từ 11 đến 16 giờ.
Bên cạnh việc hạn chế ra ngoài trong khoảng thời gian này và uống nhiều nước thì quý vị và cũng như người dân khu vực thì cũng cần hết sức chú ý với nguy cơ xảy ra cháy nổ.
Và hỏa hoạn ở khu vực dân cư do nhu cầu sử dụng điện tăng cao và nguy cơ cao về vấn đề cháy rừng.
Còn trở ra Bắc Bộ, chiều tối và đêm nay, một số nơi trên khu vực này được dự báo có mưa rào và dông rải rác.
Còn trước đó trong ngày, trời nắng, khu vực đồng bào, bao gồm cả thủ đô Hà Nội có nắng nóng với mức nhiệt từ 32 cho đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Trong thời tiết nắng nóng cùng với đang trong thời gian giãn cách xã hội như thế này thì người dân thủ đô hãy chấp hành nghiêm.
Không ra ngoài khi không thực sự cần thiết và hãy luôn chấp hành tốt nguyên tắc 5K của Bộ Y tế.
Vâng ạ, và vừa rồi là một số lưu ý về thời tiết đáng chú ý trong buổi sáng ngày hôm nay.